Sau 3 ngày xảy ra lũ quét lũ ống thì cuộc sống của hàng trăm hộ dân huyện Mường La đang hết sức khó khăn và thiếu thốn.
Không khí tang thương bao trùm lên các bản làng và thiệt hại tại huyện Mường La ước tính lên tới 460 tỷ đồng.
Đây là những gì còn lại của ngôi nhà gia đình anh Cà Văn Uẩn.
Lũ quét bất ngờ ập về đã cuốn trôi nhà của anh.
Đau đớn hơn, vợ anh cùng hai người con cũng bị cuốn trôi trong lũ.
Gia đình đã tìm thấy chị và các cháu, nhưng tất cả đều đã thiệt mạng.
Không có nỗi đau nào lớn hơn khi một lúc mất đi cả ba người thân yêu nhất.
Bây giờ thì vợ con của em thì chết hết rồi, em thì chả biết sống thế nào cả.
Bây giờ chả biết thì hoang mang, bây giờ chả sống thế nào, không muốn sống nữa cơ, bây giờ muốn chết thì cùng theo vợ con thôi, bây giờ em.
Lũ ập về làm chết con dâu và cháu tôi.
Đau lòng lắm, xót xa lắm.
Chúng nó đều lớn rồi, đều ngoan, học giỏi lắm.
Tại bản Hủy Liệng, 15 ngôi nhà của người dân đã bị lũ quét cuốn trôi và đổ sập hoàn toàn.
Những tảng đá lớn theo mưa lũ đã đổ về, đè nát đồ đạc, tài sản của các hộ dân ở đây.
Cháu Cà Văn Hạo mới 4 tuổi bị đá đè vào người.
Nhưng may mắn là cháu được bố mẹ kịp thời đưa ra.
Ngoài, một bên chân của cháu bị gãy cùng nhiều thương tích trên người.
Lũ về lúc khoảng 3 giờ, gia đình bế cháu lên nhà ông bà.
Nhưng rồi nhà ông bà sập xuống, cháu thì bị tảng đá và gỗ đè vào người.
Sau đó gia đình mới tìm cách đưa cháu ra.
Xã Nạm Păm có 11 người chết và mất tích, 97 ngôi nhà bị cuốn trôi hoàn toàn.
Đến chiều ngày 4 tháng 8, các lực lượng cứu hộ đã tiếp cận được hai bản.
Vẫn bị cô lập của xã Nạm Păm là bản Hủy Hốc và bản Piệng.
Hiện nay các lực lượng đang khẩn trương giúp dân di rời đến chỗ ở an toàn.
Và cấp phát các nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân để tránh lũ trước mắt.
Ngày 4 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Cùng Bộ Tư lệnh Quân khu 2, lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Đã có mặt tại các vùng bị thiệt hại của Sơn La để thị sát tình hình.
Và hỗ trợ địa phương khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước cái tình hình như thế này thì Ban chỉ đạo Trung ương tập trung cùng với ban chỉ huy của địa phương.
Trước mắt là tập trung các nhóm giải pháp.
Một là bằng mọi cái phương tiện, nguồn lực, nhân lực để chúng ta huy động tìm kiếm.
Những người còn mất tích ở cái khu vực này. Đấy là việc thứ nhất.
Việc thứ hai nữa phải tập trung chăm lo những gia đình mà có cái người thiệt hại. Đấy là việc thứ hai.
Việc thứ ba là tiếp tục tất cả những dân cư ở vùng này.
Trong cái vùng phạm vi không an toàn.
Di dời ra cái vùng khác để đảm bảo an toàn tính mạng.
Và thứ tư nữa là hiện nay huy động các lực lượng, trong đó đặc biệt lực lượng quân khu 2.
Thế rồi là các cái lực lượng xung kích của bộ chỉ huy địa phương, tỉnh, huyện cùng với xã xuống vào.
Để khắc phục những khó khăn tạm thời của những khu vực nhà cửa.
Mà bị ảnh hưởng nhưng không đến mức độ nguy hiểm thì tập trung vào sửa chữa.
Và thứ tư nữa là giao cho các cơ quan chuyên môn thống kê cái thiệt hại.
Lên cái phương án một cách căn cơ hơn để tập trung chỉ đạo cho thời gian tới.
Để đảm bảo không chỉ an toàn cho cái tính mạng của người dân.
Mà còn phải đảm bảo an toàn cho sản xuất cũng như bố trí lại, sắp xếp lại cái đời sống của dân cư.
Hậu quả của lũ quét để lại tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La là hết sức nặng nề.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng cần sớm triển khai các biện pháp ứng cứu.
Hỗ trợ kịp thời hơn nữa cho người dân và đặc biệt là phải bảo đảm an toàn cho các hộ dân.
Trong điều kiện.
Thời tiết vẫn có mưa lớn như hiện nay.